Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Chí Doãn, 42 tuổi.
Trú tại tổ dân phố Thuận Hòa, phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến tháng 11 năm 2020, Nguyễn Trí Doãn lập sử dụng hai tài khoản mạng xã hội Facebook của mình là Vân Khanh và Ba Cho.
Đã đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh do mình soạn thảo, cắt ghép hoặc sưu tầm, chia sẻ từ bạn bè trên Facebook.
Thể hiện quan điểm chống nhà nước với nội dung thô tục nhằm xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Bôi nhọ sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, lãnh tụ Hồ Chí Minh, các vị lãnh đạo cấp cao trong Đảng, Nhà nước.
Mục đích của bị cáo là nhằm kích động, chia rẽ, gây mất lòng tin trong dư luận quần chúng nhân dân, chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, thể hiện sự coi thường pháp luật nên phải xử lý nghiêm minh.
Tại phiên tòa, bị cáo Doãn đã thành khẩn khai báo thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình, thể hiện sự ăn năn hối lỗi.
Áp dụng điểm A khoảng 1 điều 117 Bộ luật hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trí Doãn 7 năm tù giam.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo nguyễn trí doãn bảy năm tù giam